Liên quan đến phần chất vấn và trả lời về nội dung thuộc lĩnh vực của Bộ Nội vụ.
Truyền hình Nhân dân đã có cuộc phỏng vấn các đại biểu Quốc hội và cử tri về phần trả lời.
Cũng như quan điểm của họ về vấn đề bổ nhiệm cán bộ hiện nay.
Tôi thấy rằng cái phần trả lời của Bộ trưởng thì Bộ trưởng cũng mới quan tâm tới những vấn đề tổng thể, những vấn đề lớn.
Tuy nhiên một số vấn đề cụ thể của các đại biểu hỏi thì Bộ trưởng cũng chưa tập trung vào vấn đề đó lắm.
Cho nên cũng làm cho là các đại biểu khi hỏi là bức xúc và giơ bảng tranh luận liên tục.
Trả lời vấn đề cái bổ nhiệm ồ ạt cuối nhiệm kỳ thì thực tế mà nói là nên có.
Vấn đề đã được báo chí nêu ra nhiều và họ nêu cụ thể chứ không phải họ nêu một cách là hiện tượng.
Cho nên tôi nói là có, và Bộ trưởng, tôi thấy Bộ trưởng cũng nhận thấy rằng là vấn đề này có.
Đó là vấn đề mạnh dạn trong cái trả lời của Bộ trưởng.
Tuy nhiên vấn đề là cái giải pháp sắp tới như thế nào thì tôi thấy Bộ trưởng.
Chưa đặt ra được.
Câu trả lời mà Bộ trưởng cho rằng là có cái công nhận là có sự bổ nhiệm ồ ạt.
Thì tôi cho rằng đây là một câu trả lời rất thật thà.
Và câu này thì cũng đúng với lại cái tinh thần mà cử tri và nhân dân cũng quan tâm.
Tuy nhiên điều quan trọng nhất không phải ở chỗ rằng là đánh giá như vậy.
Điều quan trọng là phải tìm được giải pháp thích hợp và hữu hiệu.
Một số cán bộ thoái hóa biến chất đã bổ nhiệm không đúng.
Một số chức danh trong quản lý đối với người nhà mà không chọn được người tài.
Thì theo tôi thì Bộ trưởng trả lời cái câu hỏi này thì rất là rõ ràng.
Và nêu rõ những cái tỉnh mà có những cái sự kiện, sự cố này xảy ra.
Thì Bộ sẽ kiểm tra và có những hình thức xử lý trong thời gian sắp tới.
Vừa rồi là có cái chuyện ông Vũ Hoàng đó, cán bộ công thương, bộ trưởng của công thương là cái vụ đấy.
Bây giờ thấy cũng như vậy là dân cũng bắt đầu tin tưởng Đảng và nhà nước, cũng đang mạnh dạn đưa ra.
Cái quy trình là những người mặc dù là ông đã nghỉ hưu nhưng mình cũng vẫn phải dùng kỷ luật để là noi gương chẳng những cho cái đồng chí đó.
Mà đây là bài học kinh nghiệm cho những người đơn chức thấy rằng không phải mình đơn chức sau khi hạ cánh an toàn.